Các bí thư tỉnh ủy, thành ủy, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Chủ tịch ubnd các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương là Hà Nam, Đà Nẵng, Kiên Giang.
Phải tổ chức thực hiện nghiêm các chỉ đạo, quy định, giải pháp phòng chống dịch của chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín và hướng dẫn của Bộ Y tế.
Đảm bảo mục tiêu nhanh nhất, sớm nhất kiểm soát dịch, sớm đưa cuộc sống trở lại trạng thái bình thường.
Quý vị thân mến, những tin tức mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Và đăng tải trên các nền tảng trực tuyến của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Cùng với nhiều bản tin khác, hai khung giờ sáng là 7 giờ sáng và 18 giờ tối.
Chúng tôi sẽ cập nhật tin tức nhanh nhất gửi đến các bạn.
Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại ở tin tức COVID-19 tiếp theo.